Bộ Chính trị vừa ban hành nghị quyết số 07 ngày 18 tháng 11 năm 2016 về chủ trương, giải pháp, cơ cấu lại ngân sách nhà nước, quản lý nợ công để đảm bảo nền tài chính quốc gia an toàn bền vững.
Toàn văn nghị quyết đăng trên báo Nhân dân số ra ngày 21 tháng 11. Mời các đồng chí, các quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Trên cơ sở đánh giá tình hình và chỉ rõ các nguyên nhân, nghị quyết đã đề ra mục tiêu tổng quát là cơ cấu lại ngân sách nhà nước và quản lý nợ công theo hướng bảo đảm nền tài chính quốc gia an toàn, bền vững, góp phần ổn định kinh tế vĩ mô, tăng cường huy động, quản lý, phân bổ và sử dụng có hiệu quả các nguồn lực tài chính, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, thực hiện tốt các nhiệm vụ phát triển văn hóa, con người, bảo đảm an sinh xã hội, tăng cường phúc lợi xã hội, bảo vệ môi trường.
Phó với biến đổi khí hậu, bảo đảm quốc phòng, an ninh và hội nhập quốc tế, góp phần nâng cao vị thế và uy tín của nước ta trong khu vực và trên thế giới.
Để thực hiện tốt các mục tiêu, nhiệm vụ đã đề ra, nghị quyết yêu cầu thực hiện tốt 6 chủ trương, giải pháp chủ yếu.
Phát triển kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, tạo môi trường thuận lợi và động lực cho phát triển kinh tế xã hội, tạo nguồn thu vững chắc cho ngân sách nhà nước.
Tập trung thúc đẩy cơ cấu lại nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao năng suất, hiệu quả và sức cạnh tranh. Tăng cường tuyên truyền, giáo dục sâu rộng tạo thống nhất nhận thức và hành động trong toàn Đảng, toàn dân, toàn quân và cộng đồng doanh nghiệp về chấp hành nghĩa vụ nộp thuế, pháp luật về ngân sách nhà nước, quản lý nợ công, thực hiện tiết kiệm và phòng chống tham nhũng, lãng phí nhằm tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong cả hệ thống chính trị, đề cao trách nhiệm của người đứng đầu và xử lý nghiêm các vi phạm. Tập trung cơ cấu lại thu.
Chi ngân sách nhà nước, tăng cường quản lý nợ công, bảo đảm an toàn và bền vững nền tài chính quốc gia. Đẩy mạnh cơ cấu lại, nâng cao hiệu quả đầu tư công, tập trung nguồn vốn ngân sách nhà nước đầu tư các công trình trọng điểm có sức lan tỏa lớn và giải quyết các vấn đề phát triển của quốc gia, vùng và liên vùng, tạo thuận lợi thu hút đầu tư tư nhân, đầu tư trực tiếp nước ngoài, tăng cường kỷ luật, kỷ cương, nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước về tài chính ngân sách nhà nước và nợ công, thực hiện có hiệu quả việc phân cấp, phân quyền cho các địa phương.
Xử lý nghiêm tình trạng trốn thuế, thất thu và nợ thuế. Nghiên cứu xây dựng chiến lược và lộ trình cơ cấu lại ngân sách nhà nước, quản lý nợ công sau năm 2020 theo hướng phát triển hệ thống thu đồng bộ, minh bạch, phù hợp với thông lệ quốc tế, cơ cấu thu bền vững, bảo đảm huy động đầy đủ, chủ động, hợp lý nguồn thu cho ngân sách nhà nước, đồng thời thúc đẩy phát triển kinh tế bền vững trong bối cảnh hội nhập quốc tế sâu rộng. Hoàn thiện pháp luật, đổi mới cơ bản công tác quản lý ngân sách nhà nước theo kết quả thực hiện các mục.
Tiêu phát triển kinh tế xã hội trong trung, dài hạn và hàng năm, nâng cao hiệu quả công tác lập ngân sách, chấp hành kiểm toán, quyết toán, giám sát việc thực hiện ngân sách nhà nước, trao quyền tự chủ đi đôi với trách nhiệm giải trình đối với các đơn vị sử dụng ngân sách. Kết hợp chặt chẽ công tác quản lý nợ công với công tác điều hành chính sách tài khóa tiền tệ, xây dựng khung pháp lý, phát triển và áp dụng đầy đủ, đồng thời các công cụ và nghiệp vụ quản lý nợ công, nghiên cứu đổi mới, nâng cao hiệu lực, hiệu quả cơ quan quản lý nợ công theo mô hình phù hợp.
Tổ chức thực hiện, các tỉnh ủy, thành ủy, ban đảng, ban cán sự đảng, đảng đoàn, đảng ủy trực thuộc trung ương, đảng ủy đơn vị sự nghiệp trung ương tổ chức học tập, quán triệt, xây dựng kế hoạch, chương trình hành động thực hiện nghị quyết phù hợp với chức năng, nhiệm vụ và tình hình thực tiễn của ngành, địa phương, cơ quan, đơn vị.
Xác định cụ thể nội dung cơ cấu lại ngân sách nhà nước trong phạm vi được giao theo nguyên tắc triệt để tiết kiệm, chống lãng phí, tổ chức sắp xếp lại bộ máy, biên chế theo hướng tinh gọn, tập trung, đẩy mạnh cải cách khu vực sự nghiệp công lập, thúc đẩy xã hội hóa, thu hút mạnh mẽ các nguồn lực đầu tư ngoài nhà nước cho phát triển, chú trọng công tác kiểm tra, giám sát việc thực hiện nghị quyết, đề cao trách nhiệm người đứng đầu cấp ủy, chính quyền, cơ quan, đơn vị.